Liên quan đến vụ vỡ hai đoạn bờ bao chống lũ ngăn triều cường tại khu vực 3 sông Hậu, Cồn Khương, phường Cái Khế, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Sau 2 ngày tích cực khắc phục hậu quả, đến chiều nay, quận Ninh Kiều đã khắc phục xong hai đoạn bờ bao ngăn triều chống lũ.
Sau khi xuất hiện hai điểm vỡ bờ bao chống lũ, ngăn triều tại khu vực ba sông Hậu, Cồn Khương, phường Cái Khế, quận Ninh Kiều.
Đã nhanh chóng huy động 60 dân quân dân phòng trên địa bàn quận và một xe sáng cạp xuống hiện trường giúp dân gia cố bờ bao cứu tài sản.
Do vị trí sạt lở thứ hai không có đất nên quận Ninh Kiều phải thuê xe cơ giới chở đất từ nơi khác đến để đắp bờ bao, ngăn triều, chống lũ cứu tài sản cho các hộ dân để hạn chế thiệt hại thấp nhất.
Để ứng phó với đỉnh triều trên sông Hậu có thể lên cao nhất trong năm vào cuối tháng 10 năm 2015.
Hiện Ủy ban nhân dân quận Ninh Kiều đang quyết liệt kiểm tra hệ thống sông rạch, bờ bao chống lũ.
Ngăn triều trên địa bàn để đảm bảo an toàn cho hệ thống bờ bao chống lụt bão, sạt lở khi triều cường dâng cao.
Từ đó sẽ kịp thời cảnh báo, thông báo và di rời người dân, tài sản ra khỏi khu vực bị sạt lở nhằm đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản cho người dân.